Mới đây, Bộ Y tế có công văn khẩn gửi các bộ ngành và Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố.
Về việc hướng dẫn xét nghiệm SARS-CoV-2 đối với cơ sở sản xuất kinh doanh.
Theo đó, Bộ Y tế đề nghị thực hiện xét nghiệm sàng lọc đối với tất cả các trường hợp người lao động.
Có biểu hiện nghi ngờ mắc covid mười chín như ho, sốt, khó thở hoặc có yếu tố dịch tễ liên quan.
Về việc xét nghiệm định kỳ với các tỉnh thành phố có nguy cơ rất cao.
Hàng tuần cần xét nghiệm tối thiểu 20 người lao động có nguy cơ cao.
Tổ trưởng tổ dân phố, quản đốc phân xưởng, lãnh đạo công ty và xét nghiệm toàn bộ.
Những người cung cấp dịch vụ trực tiếp cho cơ sở sản xuất kinh doanh, cung cấp suất ăn, thực phẩm nguyên liệu.
Với các tỉnh thành phố có nguy cơ cao và có nguy cơ, cần xét nghiệm hai lần một tuần.
Tối thiểu cho 5 mười người lao động có nguy cơ cao và toàn bộ những người cung cấp dịch vụ trực tiếp.
Cho cơ sở sản xuất kinh doanh.
Đáng chú ý, Bộ Y tế nhấn mạnh không thực hiện việc xét nghiệm định kỳ.
Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine, liều cuối cùng thêm trong thời gian ít nhất 14 ngày.
Và không quá 12 tháng, hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Nếu có chỉ khuyến khích, không bắt buộc.
Trường hợp cơ sở sản xuất kinh doanh tự xét nghiệm, test nhanh thì phải được hướng dẫn.
Của trung tâm kiểm soát bệnh tật cấp tỉnh hoặc trung tâm y tế cấp huyện.
Test kháng nguyên phải thuộc danh mục đã được cấp số đăng ký lưu hành.
Hoặc cấp giấy phép nhập khẩu của Bộ Y tế.
Cơ sở sản xuất kinh doanh tự chịu trách nhiệm về chất lượng test kháng nguyên.
Quy trình và kết quả xét nghiệm, Bộ Y tế lưu ý.
Cũng theo công văn của Bộ Y tế, lái xe vận chuyển hàng hóa liên tỉnh, thành phố.
Nếu di chuyển từ khu vực đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị mười sáu.
Sang khu vực liền kề đang áp dụng cấp độ nguy cơ dịch bệnh thấp hơn.
Thì việc xét nghiệm phải do cơ sở y tế thực hiện.
thưa quý vị những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh covid mười chín
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.